Ngày 11 tháng 10, đoàn công tác của Ban dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu đã có buổi làm việc với tỉnh Phú Thọ.
Về việc triển khai tổ chức dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu.
Dự án Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu được thực hiện từ năm 2015 là sáng kiến của một số kiều bào đang sinh sống làm việc ở nước ngoài.
Với mong muốn định vị giá trị Việt trên toàn cầu.
Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu được tổ chức vào ngày giỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3 âm lịch hàng năm.
Với ba phần: phần lễ, phần hội, phần hội thảo khoa học.
Và đến nay đã được tổ chức tại 10 nước của ba châu lục trên thế giới.
Ban vận động dự án mong muốn thời gian tới tỉnh Phú Thọ sẽ hỗ trợ cung cấp các tài liệu liên quan đến dự án.
Tăng cường công tác truyền thông để tạo sự kết nối, sức lan tỏa hơn nữa cho Ngày Quốc tổ Việt Nam toàn cầu.
Đồng thời hỗ trợ nhân lực, địa điểm để tổ chức một số hoạt động văn hóa vào ngày này.
Như Festival Tinh Hoa Võ thuật Toàn cầu Cúp Hùng Vương.